Với sự quan tâm dành cho thế hệ tương lai của đất nước, tỉnh Vĩnh Long đã cho xây dựng nhiều chương trình.
Để hỗ trợ sự phát triển của trẻ em, đầu tư nguồn nhân lực chất lượng cao cho địa phương trong tương lai.
Trong đó đề án sữa học đường cho trẻ trường mầm non và tiểu học công lập giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Với mục tiêu cải thiện nâng cao tình trạng dinh dưỡng cho học sinh mầm non tiểu học.
Từ đó giúp các em phát triển toàn diện cả về thể chất và trí tuệ.
Sự đồng hành của công ty Vinamilk, doanh nghiệp cung cấp sữa và phối hợp triển khai chương trình.
Từ năm học 2019 đến năm 2020, đến nay chương trình đã ghi nhận nhiều kết quả đáng khích lệ.
Đến tháng 11 năm 2020 đã có 283 trường mẫu giáo và tiểu học.
Với hơn 46.300 trẻ mầm non và tiểu học công lập tham gia chương trình.
Hơn 700.000 hộp sữa đạt tiêu chuẩn của Bộ Y tế đã đến tay các em học sinh.
Đặc biệt là các em có hoàn cảnh khó khăn.
Ở đây là các bé đa số là.
Sống ở vùng nông thôn, trẻ ít có được quan tâm.
Nên mà khi mình được uống những cái hộp sữa mà được hỗ trợ như thế này.
Thì cô giáo rất là vui và rất là sẵn sàng để mà thực hiện cái công tác thực hiện cái đề án này.
Sữa học đường này thì được sự quan tâm của nhà nước và công ty sữa thì hỗ trợ được 50%.
Thì tôi cũng rất là hài lòng.
Vì đối với là mình tới hai trẻ đi học lận, vì ở vùng quê vùng sâu với vùng xa mà.
Tuy còn nhiều khó khăn trong năm đầu thực.
Nhưng với nỗ lực cao nhất, hàng triệu hộp sữa vẫn đều đặn đến tay các em học sinh đầy đủ.
Để các em học sinh được chăm sóc dinh dưỡng ngay từ ghế nhà trường.